Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa phát hiện đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức chơi game casino.
Đổi thưởng trực tuyến trên mạng internet do Đỗ Ngọc Hà sinh năm 1984.
Tên gọi khác là Hà Miên, trú tại quận Long Biên, Hà Nội cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc với thủ đoạn rất mới.
Sử dụng đồng tiền kỹ thuật số để tham gia đặt cược, núp bóng dưới hình thức kêu gọi đầu tư tài chính.
Cụ thể, ngày 28 tháng 10, Cục Cảnh sát Hình sự chủ trì phối hợp với một số đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an và Công an các địa phương.
Tiến hành triệu tập khám xét khẩn cấp đối với các đối tượng trong chuyên án.
Khám xét khẩn cấp và triệu tập đối với 17 đối tượng ở Hà Nội về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình đấu tranh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm rõ khoảng tháng 12 năm 2020.
Đỗ Ngọc Hà và Bùi Hoàng Sơn cùng nghiên cứu.
Tìm hiểu về cách tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên mạng internet.
Thông qua game bài baccarat, lợi dụng điện tử quy đổi ra euro để đánh bạc.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới do Hà và Sơn vận hành.
Chỉ tính từ 19 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Với số tiền khoảng hơn 1,1 tỷ euro.
Quy ra tiền Việt Nam là khoảng 30.000 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thu giữ 12 xe ô tô.
9 máy tính, 3 máy tính bảng, 42 điện thoại di động.

1 tỷ 700 nghìn đồng. 104 lượng.
cảnh sát điều tra bộ công an xác định tổng số tiền cược của hệ thống mà các con bạc cấp dưới do hà và sơn vận hành